Ngày 17 tháng 2, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh lấy lời khai 4 thanh niên để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Nhóm cướp giật nhỏ tuổi này đã liên tục gây ra 7 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn của quận 12, quận Tân Bình, quận Bình Tân.
Trước đó, ngày 9 tháng 2, người phụ nữ đang đi trên đường về quê nghỉ Tết thì bị cướp giật tài sản.
Ở trước số 224 đường Phan Văn Hớn, phường Tân Thới Nhất.
Đến ngày 13 tháng 2, bị hại mới đến công an trình báo.
Chưa đến 24 giờ tiếp nhận thông tin, rạng sáng ngày 14 tháng 2, Công an quận 12 đã xác định hai đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi và hai đối tượng có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, nhóm thanh niên này khai nhận đã bàn bạc thống nhất đi cướp giật kiếm tiền tiêu xài.
Bằng cách điều khiển xe máy qua nhiều tuyến đường thuộc các quận 6, quận 11, quận Tân Bình và quận 12, tìm kiếm nạn nhân sơ hở, mất cảnh giác.
Đến khoảng 14 h 30 phút cùng ngày, khi đến đường Phan Văn Hớn.
Nhóm này phát hiện người phụ nữ.
Lưu thông trên đường có dùng điện thoại.
Sau khi quan sát, nhóm đối tượng chạy xe áp sát và cướp giật điện thoại rồi tẩu thoát.
Qua đấu tranh, nhóm đối tượng còn thừa nhận thực hiện 6 vụ cướp giật tài sản khác trên địa bàn các quận Tân Bình, Bình Tân.
Trong khoảng thời gian từ tháng 11 đến tháng 12 năm 2023.
Công an quận 12 đang mở rộng điều tra và đề nghị ai là nạn nhân của nhóm này đến trình báo, hỗ trợ quá trình điều tra.